Thành phố Đà Nẵng đã triển khai hệ thống xe buýt trợ giá chạy nội thành gần 2 năm nay.
Tuy được đầu tư lớn nhưng đến nay, phương tiện giao thông công cộng này vẫn chưa thu hút được người dân và du khách vì vẫn còn nhiều bất cập.
Thành phố Đà Nẵng hiện có 14 tuyến xe buýt đang hoạt động với 195 xe, trong đó các tuyến buýt nội thành đều được đầu tư mới từ gần 2 năm nay.
Theo đánh giá thì các xe này hiện đại, tiện nghi, giá rẻ và dịch vụ tốt. Nhân viên ở đây thì phục vụ tốt, dịch vụ của xe cũng tốt. Cái xe buýt này là quá hiện đại chứ. Lên xe là thoáng mát mà tờ phụ đồ chi cũng nhiệt tình đón khách trả khách.
Tuy nhiên hiện nay, các tuyến xe buýt trợ giá vẫn chưa thu hút được người dân thành phố.
Theo thống kê, trung bình mỗi lượt xe hiện có khoảng 15 hành khách. Một trong các lý do là các trạm dừng còn thiếu và chưa hợp lý. Tôi không có dùng xe buýt vì cái công việc của tôi là di chuyển hàng ngày trên đường nên là tôi di chuyển cái xe máy nó tiện hơn. Từ trạm này qua trạm kia thì cũng hơi xa, thì cũng nên.
Thành phố Đà Nẵng đang đẩy mạnh tuyên truyền vận động, đồng thời có nhiều chính sách ưu đãi cho người đi xe buýt.
Và tới đây, thành phố sẽ mở thêm 6 tuyến buýt trợ giá nữa để tăng độ bao phủ.